Tại Nghệ An, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức họp khẩn cấp triển khai các biện pháp phòng chống.
Và sẵn sàng lực lượng, phương tiện vận chuyển, tiếp nhận công dân từ Trung Quốc và các nước khác.
Có dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp trở về Việt Nam, theo công điện của Bộ Quốc phòng.
Trung tướng Nguyễn Doãn Anh, Tư lệnh Quân khu chủ trì buổi làm việc.
Hiện tại, quân khu 4 đã thành lập một đội quân y phản ứng nhanh.
Ba tổ quân y cấp cứu chuyên khoa truyền nhiễm chống dịch bệnh virus corona.
Trang bị phương tiện bệnh viện giã chiến truyền nhiễm số 2 với quy mô 400 giường bệnh.
Và 208 nhân viên sẵn sàng khi có lệnh.
Riêng Bệnh viện Quân y 268 sẵn sàng trưng dụng 200 giường bệnh để điều trị khi dịch bệnh bùng phát trên địa bàn.
Đã có 6 đoàn kiểm tra trực tiếp các đơn vị đứng chân trên địa bàn từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có các sân bay, bến cảng.